Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của rãnh áp thấp bị nén bởi không khí mát nên trong chiều tối nay và sáng sớm ngày mai.
Tại Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Trung Du và vùng núi cục bộ có mưa vừa mưa to.
Kèm theo nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên bà con cần hết sức cảnh giác.
Những cơn mưa rông được dự báo sẽ giảm nhanh trong ngày mai.
Nhưng toàn vùng vẫn duy trì nhiều mây nên mức nhiệt cao nhất tại Bắc Bộ đạt trong khoảng là từ 30 đến 34 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ có nắng nóng khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 34 độ.
Khu vực Trung Bộ nằm ở trong rãnh mây rông cũng phần nào tác động giúp cho nắng nóng tạm thu hẹp lại.
Chủ yếu xuất hiện ở khu vực phía nam của Nghệ An xuống đến Phú Yên.
Trong đó, khu vực Quảng Bình cho đến Quảng Ngãi có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 36 đến 38 độ.
Các khu vực khác của Trung Bộ phổ biến ở mức là 33 đến 37 độ.
Sang ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông vài nơi.
Vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời có nắng nóng diện rộng ở cả hai khu vực.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 34 đến 37 độ.
Khu vực miền Đông của Nam Bộ còn vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Phổ biến chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Với nền nhiệt độ tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Sẽ không vượt qua mức là 34 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội nhiều mây, đêm có lúc có mưa rào và dông.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.